Thưa quý vị, cũng như nhiều vùng miền khác trên khắp lãnh thổ Việt Nam, về đến miền Tây sông nước, thật không khó để bắt gặp.
Để nghe những câu chuyện về các phong trào, những tấm gương làm việc thiện và cũng không ít những câu chuyện hiến đất làm đường.
Vận động xây cầu, trường học, giúp đỡ người nghèo thoát nghèo và có cuộc sống ổn định.
Qua đó lan tỏa rộng rãi những tấm lòng nhân ái.
Câu chuyện về bà Phan Thị The ở xã Long Thắng, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp là một ví dụ điển hình.
Thì tôi mần ví dụ như mình nghĩ là miễn có công có chuyện thì mình mần thôi.
Chứ giờ mình không nghĩ là mình làm cái đó để cái gì.
Hết trơn. Thì mình nghĩ là cái đó là cái niềm vui của mình.
Kiểu như mình làm được thì mình thấy mình vui.
Đơn giản một suy nghĩ, làm được gì cho xã hội thì sẽ làm ngay.
Vậy là cứ suốt hơn 10 năm qua, bà Phan Thị The ở xã Long Thắng, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Cứ miệt mài chăm chút cho những công việc thiện nguyện của mình.
Nấu cơm từ thiện, giúp đỡ người nghèo.
Rồi hễ khi thấy những cây cầu nào xiêu vẹo, gây khó khăn cho bà con.
Là bà tìm cách để vận động xây cất mới.
Nhắc nhớ về những cây cầu mơ ước đã được bà Hai vận động bắc qua sông.
Nhiều bà con vẫn còn vẹn nguyên niềm vui và hạnh phúc.
Rất rất là mừng, bị vì cây cầu ván đi qua lại mà nó sập hoài.
Chứ không phải mà ấy đâu.
Rồi thành ra mà được cái cầu bê tông như vậy thì bà con đây cũng rất mừng và hân hoan dữ lắm.
Ngoài đóng vai trò vận động, quyên góp vốn xây dựng, lo chuyện bếp núc, cơm nước.
Thì những công trình nào thiếu tiền, bà cũng sẵn sàng góp phần.
Và mới đây, cũng với tinh thần vì cộng đồng, chung tay hỗ trợ bà con còn khó khăn.
Mà trong đợt bùng phát dịch Covid-19 vừa qua, bà Hai đã tham gia may hơn 2.000 chiếc khẩu trang.
Để tặng miễn phí cho bà con phòng chống dịch.
Với nghĩa cử cao đẹp, với lối sống giản dị, chân thành, cùng nhiều việc làm thiết thực, ý nghĩa.
Nên ở xã Long Thắng hay những địa phương khác trong huyện, nhắc đến bà Hai The thì ai cũng biết.

Cần công việc thiện nguyện là bà xung phong đi đầu.
Với bà, đó cũng là cách bà làm gương cho các thế hệ tiếp nối hành trình nhân ái.
Góp nhặt thêm những điều tươi vui để làm đẹp cho đời.